Đi chơi, khi đến giữa cầu Tôn Đức Thắng thuộc phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên thì liền ném bé xuống sông. May mắn là bé trai được cứu sống. Chỉ sau 5 giờ truy xét, lực lượng công an đã xác định và bắt giữ được Hải khi đang lẩn trốn tại phường Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên.
Tòa án Nhân dân huyện Krông Búc, tỉnh Đắk Lắk vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự và tuyên phạt 4 bị cáo đều trú tại xã Cư Né, huyện Krông Búc.
Gồm Y Phương Nie, Y Khoi Nie cùng 3 năm tù, Y Ni Nie 2 năm 6 tháng tù và Y Kun Mlo 2 năm tù cùng với tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Ngoài ra, về trách nhiệm dân sự, hội đồng xét xử buộc các bị cáo phải bồi thường thiệt hại cho xe khách hơn 70 triệu đồng.
Theo cáo trạng, vào tối ngày 31 tháng 5, sau khi nhậu xong, bốn bị cáo cùng đi về trên hai xe máy.
Trên đường về, Y Khoi thấy nhiều ô tô bật đèn pha chiếu vào mặt nên bực tức rủ ba đối tượng còn lại ra đường chặn xe ô tô khách để đập phá.
Khoảng 2 giờ 10 phút ngày 1 tháng 6, cả nhóm thấy xe khách do tài xế Phạm Quốc Cường điều khiển chạy theo hướng Gia Lai Đắk Lắk nên dàn hàng ngang chặn đường lại.
Sau đó các đối tượng đã dùng dao chém nhiều nhát làm vỡ kính, vỡ cụm đèn tín hiệu sau xe, vỡ kính chiếu hậu.
Đến chiều ngày 1 tháng 6, các đối tượng đã đến công an huyện Crongbuk đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Vào tối ngày 11 tháng 9, một vụ tai nạn giao thông liên hoàn nghiêm trọng đã xảy ra trên đường DT741, đoạn qua ấp 2, xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước, giữa hai xe máy và xe khách, khiến một người chết, một người bị thương nặng.
Khoảng 20 giờ tối cùng ngày, Hoàng Thế Mạnh trú tại tỉnh Bình Phước điều khiển xe máy lưu thông trên đường DT 741 hướng từ tỉnh Bình Dương đi thành phố Đồng Xoài.
Đến ấp 2 xã Tiến Hưng thì bất ngờ va chạm với xe máy do anh Vũ Văn Bắc điều khiển.
Cú va chạm mạnh khiến Mạnh và xe máy bị ngã văng ra làn đường ô tô, bị xe khách từ phía sau cán qua người tử vong.
Riêng anh Bắc bị thương nặng, được người dân đưa đi cấp cứu sau đó. Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào tạm biệt. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Sơn Tùng, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại 370/C7 Tân Mai, phường Tân Mai, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội về tội gây rối trật tự công cộng.